Đây chính là những động lực và tiềm năng to lớn để phát triển kinh tế thương mại, du lịch, dịch vụ, giao thông, giao lưu hàng hóa hiện nay và trong tương lai.
Thời gian qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Gia Lâm đã tập trung chỉ đạo đạt được những kết quả toàn diện.
Huyện đã có bước chuyển mình mạnh mẽ với tốc độ đô thị hóa nhanh.
Trên 20 xã được công nhận xã nông thôn mới, phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng đạt được những thành tựu quan trọng.
Trong năm 2017 2018 vừa rồi thì thị trấn Trâu Quỳ thì cũng được.
Ban huyện rất quan tâm việc đầu tư cơ sở hạ tầng để hoàn thiện cơ sở hạ tầng chung của thị trấn.
Vừa rồi qua năm 2 năm vừa rồi thì huyện cũng đã dành được khoảng hơn gần 600 tỷ đồng để đầu tư các cơ sở hạ tầng.
Các đường trục chính của các tổ dân phố, các đường ngõ ngách, các hẻm để đảm bảo 100% là bê tông hóa.
Và sang năm 2019 thì sẽ tiếp tục đầu tư cho các cái ngõ trục chính để trải áp phan.
Cho toàn bộ các đường trục chính trên các tổ dân phố để đảm bảo các tiêu chí.
Khi mà chúng ta thành lập quận của huyện Gia Lâm thì chúng ta sẽ đảm bảo những cái giao thông thuận tiện.
Tới đây thì trong năm 2019 thì Ủy ban huyện sẽ tiếp tục là đầu tư các cái đường trục chính của trên thị trấn.
Kết nối với cái đường trục chính cơ bản là đường Dương Xá Đông Dư.
Với các khu trung tâm của ban thị trấn và ủy ban huyện.
Để tạo thành một mạng lưới giao thông hoàn thiện.
Theo đề án đầu tư xây dựng huyện Gia Lâm thành quận vào năm hai nghìn.
Huyện Gia Lâm xác định tiếp tục tập trung phát triển kinh tế.
Đẩy mạnh huy động các nguồn vốn đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng theo hướng đô thị.
Quan tâm đầu tư phát triển các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, y tế.
Hoàn thiện các tiêu chí về phát triển kinh tế xã hội và hệ thống cơ sở hạ tầng.
Về chỉ tiêu để thành lập quận thì huyện cũng đã tiến hành nghiên cứu.
Chúng tôi đã viết cái đề án và báo cáo với Ban Cán sự Đảng Ủy ban.
Và để báo cáo với Ban Thường vụ Thành ủy.
Đến nay thì Gia Lâm đã đáp ứng được 24 trên 28 chỉ tiêu theo nghị quyết của Ban Thường vụ Quốc hội.
Trong này thì với Gia Lâm còn 4 chỉ tiêu.
Chỉ tiêu thứ nhất là chỉ tiêu về cân đối thu chi ngân sách.
Chỉ tiêu thứ hai là về cái tỷ lệ đường giao thông trên một cây số vuông.
Và cái chỉ tiêu thứ ba là số giường bệnh trên 1.000 dân.
Và chỉ tiêu thứ tư là số cây xanh cho trên đầu dân.
Năm 2018, Ban Quản lý dự án đã triển khai thực hiện một số lượng lớn dự án, bảo đảm tiến độ và chất lượng công trình.
Cụ thể, trong lĩnh vực xây dựng dân dụng, ban đã triển khai thi công 25 dự án trường học.
Trong đó có 14 dự án đã hoàn thành phục vụ công tác khai giảng năm học mới.
Gắn biển chào mừng ngày giải phóng thủ đô.
mười một trường học hoàn thành trong tháng mười hai
Trường mầm non Đặng Xá được xây dựng như ngày hôm nay là trong cái chương trình xây dựng nông thôn mới của huyện Gia Lâm.
Thì trường trước đây cũng rất là khó khăn về cơ sở vật chất, gồm 6 điểm ở rải rác ở các thôn.
Từ tháng 10 năm 2018 thì trường được xây dựng tập trung các cháu về một điểm.
Đã được Ủy ban nhân dân huyện đầu tư từ cơ sở vật chất, từ trường lớp và các trang thiết bị cơ bản cho nhà trường.
Nhà trường cũng đang rất là tích cực cùng đội ngũ.
Giáo viên, nhân viên và phụ huynh của xã Đặng Xá cũng đang tích cực đóng góp và đang hoàn thiện dần để trường chuẩn bị đến năm học mới 2019-2020 sẽ đón chuẩn quốc gia.
Còn hệ thống trường học của xã thì xã cũng đủ ba trường: trường trung học cơ sở, trường tiểu học và trường mầm non.
Và xã cũng đang tiếp tục đề xuất liên quan đến hoàn thiện các tiêu chí nông thôn mới đảm bảo để lên phường, so với huyện, quận thì tiếp tục đề xuất xây thêm một trường mầm non mới.
Để đảm bảo cho số lượng học.
Sinh đến trường. Các cái trường học thì cũng được cải tạo chỉnh trang lại và hiện nay thì trên địa bàn thị trấn cũng đang được đầu tư cái trạm y tế và xây dựng các cái trường chuẩn, trường mầm non chuẩn quốc gia.
Rồi là tới đây cũng sẽ đầu tư một cái trường, tiếp tục đầu tư tiếp một cái trường chuẩn nữa trên địa bàn thị trấn để đảm bảo công tác dạy và học ở trên địa bàn.
Bên cạnh đó, 14 nhà văn hóa di tích được hoàn thành và đang hoàn thiện để bàn giao 3 dự án.
Tiếp tục triển khai hai dự án.
Ban cũng đã bàn giao đưa vào sử dụng 3 trụ sở, xây dựng mới 2 trụ sở, triển khai thi công 6 dự án trạm y tế các xã.
Chuẩn bị xong 22 dự án để triển khai thực hiện năm 2020.
Đặc biệt, ban đã trình và được phê duyệt dự án xây dựng trụ sở Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện.
Ngoài ra còn thực hiện công tác chuẩn bị đầu tư cho 90 dự án khác.
Lĩnh vực giao thông hạ tầng kỹ thuật.
Năm 2018, Ban đã triển khai thi công 28 dự án giao thông, trong đó có các tuyến đường trọng điểm như đường Đông Dư Dương Xá.
Yên Viên, Đình Xuyên, Phù Đổng, đường 30 m Cổ Bi, các tuyến đường phục vụ chương trình nông thôn mới, dân sinh.
Các tuyến đường giao thông trọng điểm, trục chính tại các xã.
Thực hiện theo chủ trương của Ủy ban nhân huyện và của thành phố thì đang tập trung nỗ lực để phấn đấu đến 2020 và 21 lên quận.
Trong đó là có các cái chỉ tiêu.
Lĩnh vực của các địa phương như của huyện đó là đầu tư hệ thống hạ tầng giao thông, đầu tư hệ thống cây xanh.
Đầu tư hệ thống giường bệnh và đầu tư hệ thống hạ tầng kỹ thuật trong các cái đường xá nội đô, nội bộ để phấn đấu là lên quận.
Thì trong cái chủ trương đó thì thực hiện chủ trương của huyện thì đối với thị trấn chúng tôi thì cũng có một số các cái tuyến đường.
Mà huyện đầu tư như là tuyến đường Yên Viên Đình Xuyên Phù Đổng rộng 40 m.
Tuyến đường từ đê Đuống cho đến Đình Xuyên, Yên Viên Đình Xuyên rộng 24,5 m và tuyến đường Phan Đăng Lưu đến Yên Thường.
Thì đấy là những tuyến đường trung tâm, trọng tâm trọng điểm để đầu tư đủ số km theo quy định để một cái địa phương thị trấn cũng như góp phần cho huyện lên quận lên phường.
Đối với xã Đa Tốn là một trong những xã được quy hoạch theo N11, là xã phát triển theo hướng đô thị.
Trong thời gian vừa qua thì xã Đa Tốn cũng là một trong 15.
Xã của thành phố được làm điểm xây dựng nông thôn mới.
Và đến thời điểm này thì xã đang tiếp tục thực hiện các tiêu chí nông thôn mới nâng cao.
Trong đó thì trong thời gian vừa qua thì xã Đa Tốn cũng được thành phố, được huyện ủy, ủy ban huyện quan tâm xây dựng cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là liên quan đến đường giao thông về liên xã, liên thị trấn trên địa bàn của xã và đường giao thông của liên thôn đã được xây dựng.
Một cái chỉ tiêu mà chúng tôi cho rằng là nó liên quan đến các dự án đầu tư.
Nó cũng không thể nào mà một sớm một chiều được.
Thì hôm nay Gia Lâm còn thiếu khoảng 200 cây số đường giao thông trên địa bàn toàn huyện.
Thế thì chúng tôi cũng đã đề xuất với thành phố một số những cái cơ chế và có 14 tuyến đường hạ tầng khung huyện đang triển khai.
Thì nay là Gia Lâm đang trong năm nay Gia Lâm sẽ khánh thành khoảng 4 tuyến và chúng tôi sẽ tiếp tục khởi công khoảng 5 tuyến nữa.
Và cũng đề xuất với thành phố là tiếp tục phê duyệt 4 tuyến, 5 tuyến nữa và 4 5 tuyến nữa.
Và cũng đang làm cái.
Khớp nối hạ tầng với các khu đô thị, các cái dự án trên địa bàn để tạo ra một cái mạng lưới hạ tầng khung vừa khai thác cái quỹ đất trên địa bàn.
Và đồng thời cũng đề xuất với thành phố các cái cơ chế chính sách để làm sao phân cấp ủy quyền để Gia Lâm có thể là sớm phê duyệt và tạo được nguồn lực để thực hiện các cái dự án này.
Vì chúng ta biết là hệ thống hạ tầng khung nó là quan trọng, nó là mạch máu để phát triển kinh tế xã hội.
Đến nay, các điều kiện để Gia Lâm trở thành quận đã cơ bản đạt được.
Trong đó, đối với các tiêu chí của đơn vị cấp quận, huyện Gia Lâm đã có 24 trên 28 tiêu chí đạt và cơ bản đạt, chỉ còn 4 tiêu chí chưa đạt.
Đối với các xã thị trấn, so sánh với 16 tiêu chí thành lập phường, đã có từ 8 đến 13 trên 16 tiêu chí đạt và cơ bản đạt.
Trong năm 2019, toàn huyện sẽ phải hoàn thành một khối lượng công việc rất lớn với không ít khó khăn.
Tuy nhiên, được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo, sự quyết tâm của cả hệ thống chính trị cùng sự đồng thuận vào cuộc của nhân dân trên địa bàn.
Huyện Gia Lâm sẽ phấn đấu thực hiện tốt các nhiệm vụ, hoàn thành các chỉ tiêu đặt ra, sớm được công nhận là đơn vị cấp quận.